Của đêm Noel ở hầu khắp các tỉnh thành miền Trung cũng khá là thuận lợi.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Khánh Hòa đều không có mưa.
Dự báo mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực này sẽ giao động trong khoảng 20 24 độ.
Sang ngày mai cả miền Trung đều đồng loạt có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở tất cả các tỉnh thành phố.
Từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận sẽ giao động trong khoảng là 28 cho đến 31 độ.
Đêm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều không có mưa.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Tây Nguyên giao động.
Từ 16 cho đến 18 độ, trời rét nhẹ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 21 cho đến 23 độ, trời lạnh về đêm muộn.
Sang ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ có tiết trời tạnh giáo và có nắng từ sớm.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày mai trên cả hai khu vực ít thay đổi.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ là từ 28 cho đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ sẽ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ 24 cho đến 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4.
Và nhiệt độ là 26 ba mươi độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

gió đông bắc cấp bốn gió đông bắc cấp bốn
gió đông bắc cấp năm bảy độ